Lợi dụng xe luồng xanh, một đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã lén chở người từ Đồng Nai về quê.
Hành vi này của đối tượng đã bị lực lượng chức năng xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 9, tổ tuần tra công an xã Tân Khánh Trung kết hợp với chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Rạch Ruộng.
Xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò, phát hiện một trường hợp lợi dụng xe luồng xanh vận chuyển người từ vùng dịch về địa phương.
Mà chưa được sự cho phép của cơ quan có thẩm quyền.
Qua làm việc, tài xế khai nhận do thấy một phụ nữ cùng quê có con bị gãy tay mà không có xe về.
Nên tiện đường đi giao hàng đã chở từ Đồng Nai về Đồng Tháp.
Công an xã Tân Khánh Trung đã xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng đối với tài xế về hành vi.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Riêng người phụ nữ đã được lực lượng chức năng đưa đi cách ly tập trung.
Đêm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý một quán karaoke.
Vẫn tổ chức cho 15 người hát trong mùa dịch.
Vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 9, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Nguyệt Anh 2 tại số nhà 481 đường Ngô Quyền.
Phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, lực lượng chức năng phát hiện có 15 khách bao gồm 5 nữ và 10 nam.
Đang sử dụng dịch vụ ăn uống và hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở là Nguyễn Như Trình.
Sinh năm 1981 và yêu cầu toàn bộ 15 người trên về trụ sở cơ quan công an để tiến hành test nhanh covid mười chín.
Và lập biên bản cảnh cáo nhắc nhở.
Bước đầu 15 cá nhân trên khai nhận tụ tập tại quán để hát nhân dịp một người trong nhóm sinh nhật. Tin an ninh trật tự.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo.
Của 6 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học.
Ethanol Phú Thọ, gọi tắt là dự án Ethanol Phú Thọ.
Sáu bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, sinh năm 1962, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần hóa dầu.
Và Nhân liệu sinh học dầu khí PVB. Phạm Xuân Diệu sinh năm 1960, cựu tổng giám đốc Tổng công ty cổ phần.
Xây lắp dầu khí Việt Nam PVC, Nguyễn Xuân Thủy sinh năm 1961, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVB.
Khương Anh Tuấn sinh năm 1975, cựu phó trưởng phòng thương mại PVB. Lê Thanh Thái sinh năm
1960, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB.
Và Hoàng Đình Tâm sinh năm 1981, cựu kế toán trưởng PVB.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội và xin giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng lại không đưa ra được tài liệu gì mới làm căn cứ để viện kiểm sát và hội đồng xét xử.
Có thể xem xét áp dụng theo luật định. Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử.
Không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo, giữ nguyên các quyết định như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Chiều nay phiên tòa chuyển sang phần tranh luận.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án nhân dân cấp cao thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Văn Thành, 25 tuổi, trú tại xã Ea Nuôn, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 12 tháng 11 năm 2020, Thành đi xe khách từ tỉnh Bình Dương về đến bến xe phía Nam tỉnh Đắk Lắk.
Trên đường đi tìm quán net để vào chơi, Thành đã gặp ông Nguyễn Văn Đông, 56 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, hành nghề xe ôm.
Trong quá trình bảo ông Đông trở đến hẻm 327 đường Y Moan, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, Thành đã nảy sinh ý định giết ông Đông để cướp chiếc xe máy.
Khi đến hẻm vắng trời tối nên Thành đã lấy trong ba lô một con dao dài 30 cm đâm liên tiếp 10 nhát vào người ông Đông.
Bị đâm, ông Đông chi hô và bỏ chạy. Lúc này người dân xung quanh nghe tiếng kêu cứu chạy ra thì phát hiện ông Đông nằm gục trên đường với nhiều vết thương.
Sau đó nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong. Gây án xong, Thành nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Chiều cùng ngày, khi Thành đang trên đường trốn về nhà ở huyện Buôn Đôn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 18 tháng 6, Thành bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xét xử sơ thẩm, tuyên phạt tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Sau đó Thành làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Tuy nhiên, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo và tuyên phạt Lê Văn Thành y án cấp sơ thẩm, tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt mà bị cáo phải chấp hành là tử hình.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thành Công, sinh năm 1978, trú tại phường Xuân Đỉnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Công là bố của cháu bé sinh năm 2015, học sinh lớp 1A6 trường tiểu học Xuân Đỉnh, tử vong vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thành Công để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc một bé gái 6 tuổi tử vong trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 có đánh con gái của mình. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé cho cháu ăn uống.
Ăn cháo và uống một viên panadol thì cháu nôn nhiều nên đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện, bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình sinh sống bị niêm phong để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, nói đến tội phạm ma túy là nói đến sự manh động, liều lĩnh, xảo quyệt.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, đòi hỏi sự mưu trí dũng cảm của lực lượng trinh sát.
Tuy nhiên, với địa hình là biển cả bao la, tàu thuyền hiện đại, dễ dàng phi tang nếu gặp lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng là không hề dễ dàng.
Nhất là giai đoạn giãn cách bởi dịch bệnh, các đối tượng phạm tội lại thường dùng những tàu siêu trường siêu trọng.
Và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Tại trạm thu phí xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Các trinh sát đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đang phối hợp với lực lượng chuyên môn khống chế nhóm đối tượng buôn ma túy.
Các đối tượng đã chống đối quyết liệt, tăng tốc hòng bỏ chạy.
Nhanh chóng bốn đối tượng trong đường dây đã bị khống chế.
Tại hiện trường, 2 kg ma túy đá được gói thành bọc cất giấu trong ngăn bí mật trên ô tô.
Cùng nhiều tăng vật khác bị thu giữ.
Tương tự cuối tháng 6 vừa qua tại xã Thung Nai, huyện Cao Phong, Hòa Bình.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã chốt chặn bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 30 bánh heroin từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam tiêu thụ.
Các cái điều tra cơ bản địa bàn, nắm chắc cái tình hình địa bàn khu vực.
Nắm chắc cái đối tượng, tổ chức ngăn chặn từ xa, không để ma túy thẩm lậu vào Việt Nam.
Cũng không để Việt Nam trở thành một điểm nóng về trung chuyển ma túy của khu vực như trên thế giới.
Theo lực lượng cảnh sát biển, đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển thường gặp nhiều khó khăn bởi những thủ đoạn mới.
Các đối tượng thường sử dụng tàu hoán cải, thường xuyên thay đổi số hiệu.
Sử dụng tàu thuyền kéo theo ma túy dưới nước.
Khi phát hiện cơ quan chức năng thì nhanh chóng cắt dây để ma túy chìm xuống đáy biển.
Đồng thời thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn, gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh. Tất cả các đơn vị trong toàn lực lượng, đặc biệt là.
Các bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển, các đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy, các cơ quan nghiệp vụ đều phải vào cuộc và phải làm thật tốt công tác tuyên truyền pháp luật cho nhân dân và ngư dân, các tổ chức cá nhân làm ăn ở trên biển hiểu biết pháp luật và nắm được pháp luật để tố giác các hành vi vi phạm pháp luật ở trên biển nói chung, trong đó có tội phạm ma túy. 8 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát biển đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra triệt phá 152 vụ án ma túy, bắt 206 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 100 bánh heroin, 46 kg ma túy tổng hợp.
Riêng tháng 6, đấu tranh triệt phá 56 vụ, bắt 81 đối tượng, 30 bánh heroin.
kg ma túy tổng hợp.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Hùng Sáng, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Khung, xã Thiết Kế.
Huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng liên quan đến tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Tiến Đạt sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại.
Thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Vũ Thị Huyền, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại.
Thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Sáng sớm tại đường Thanh Niên, ven Hồ Tây, từng đoàn người đạp xe tập thể dục ngoài trời.
Đông nhưng giữ đúng khoảng cách theo quy định.
Một không khí vui vẻ và rộn ràng lại đến với người dân thủ đô sau bao ngày trầm lắng.
Sự lắng lại của mỗi người trong thời gian qua đã có một kết quả hết sức tốt đẹp.
Giúp cho Hà Nội đẩy lùi được dịch bệnh. Tôi cảm thấy là rất là vui khi mà nhà nước cho mở rộng và lại cho.
tốt cho nên là cái dịch bệnh nó không phát triển nó không bị vùng phát tốt lắm
Nó không phát triển, nó không bị bùng phát, tốt lắm. Nói chung là bọn tôi thì cũng gọi là mấy tháng này thì cũng bức bối.
Thực ra là không được đi ra ngoài để luyện tập thể dục thể thao thì cũng bức bối.
Nhưng mà thôi, vì phải chấp hành cái chỉ thị của chính phủ với của thành phố, bọn tôi chấp hành thôi.
Và hôm nay thì là ngày đầu tiên được nới lỏng cái chuyện tập thể dục buổi sáng.
Thì anh em là cũng vẫn thực hiện nghiêm chỉnh chỉ thị của thành phố.
Vẫn đảm bảo là đông, không tụ tập đông người là một, giữ khoảng cách trên 2 mét và vẫn đảm bảo đeo khẩu trang, thứ đàng hoàng chứ không có gì vi phạm.
Và mong rằng là mọi người đều có ý thức cả thì cái việc chống dịch của chúng ta nó sẽ thành công. Hầu hết mọi người đều chấp hành nghiêm chỉnh việc giữ khoảng cách và đeo khẩu trang khi tập thể dục ngoài trời. Các hoạt động thể
Thao trên tuyến đường này đã trở thành quen thuộc với mỗi người dân thủ đô. Từ người già, thanh niên, trẻ nhỏ đều toát lên nét vui vẻ, phấn khởi. Niềm vui này không chỉ là được ra ngoài chơi thể thao mà còn là sự yên tâm trong.

khi tập thể dục ngoài trời các hoạt động thể thao trên tuyến đường này đã trở thành quen thuộc với mỗi người dân thủ đô
từ người già thanh niên trẻ nhỏ đều toát lên nét vui vẻ phấn khởi